Tại nhà văn hóa thanh niên, Hội Sinh viên Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh đã phát động lễ ra quân chiến dịch Xuân tình nguyện lần thứ 10 năm 2019.
Thu hút hơn 30.000 sinh viên thuộc các trường đại học, cao đẳng, học viện và các trường trung học phổ thông thuộc 24 quận huyện tham gia.
Chiến dịch năm nay diễn ra từ ngày 14 tháng 1 đến ngày 11 tháng 2 năm 2018.
Địa bàn thực hiện tập trung 24 quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh, các địa bàn tại biên giới, biển đảo, các bệnh viện, mái ấm nhà ở.
Khu lao động đảo Thổ Chu, tỉnh Kiên Giang, vân vân.
Ngay sau lễ phát động, các chiến sĩ Xuân tình nguyện đã bắt đầu vào hoạt động cao điểm đầu tiên với tên gọi.
Chiến sĩ tình nguyện hoạt động vì đàn em.
Trọng tâm chiến dịch năm nay là 6 chương trình: Xuân lịch sử, Tết bạn bè, Xuân chia sẻ, Tết trẻ thơ, Xuân chiến sĩ và Xuân kết nối.
Ngoài ra, còn có hoạt động hiến máu tình nguyện, không gian Tết sinh viên, niềm vui ngày cuối năm, vân vân.
Chương trình với nhiều hoạt động ý nghĩa và thiết thực hướng đến việc chăm lo cho những người già, trẻ em mồ côi.
Học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện về quê ăn Tết, có được mùa xuân đầm ấm và hạnh phúc.